Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là địa phương chịu thiệt hại lớn nhất về người và tài sản.
Mưa lớn kéo dài đã làm nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc và làm cô lập nhiều xã bản.
Trước tình hình ấy, huyện Sìn Hồ đang nỗ lực nhằm thông các tuyến đường giao thông liên xã, liên bản, giúp bà con nhân dân các dân tộc bớt phần khó khăn.
Tuyến đường liên xã Làng Mô, Tủa Xín Trải, Chăn Nưa, Nậm Bì là tuyến đường chịu thiệt hại nặng nề do đợt mưa lũ vừa qua gây ra.
Hàng trăm điểm sạt lở đã làm cho các xã bản bị cô lập nhiều ngày liền.
Nhờ sự huy động của chính quyền địa phương, sự chung tay của bà con dân bản, đặc biệt là sự tham gia của đội xung kích ở các bản.
Đã góp phần khai thông nhiều điểm sạt lở, giúp người dân đi lại thuận lợi hơn.
Mưa thì ở đây sạt nhiều, đi lại khó khăn nhưng mà vừa rồi được.
Huyện huy động máy móc đào đường nó đi lại dễ dàng hơn rồi ạ.
Trong điều kiện nhiều điểm bản và xã đang bị cô lập, các đơn vị thi công đã phải huy động máy móc ở các địa phương khác.
Và các công trình khác về làm ngày, làm đêm để thông tuyến, giúp bà con nhân dân ở rốn lũ bớt đi phần nào khó khăn.
Thời gian vừa qua thì địa bàn huyện Sìn Hồ diễn biến thời tiết là phức tạp, mưa nhiều.
Sụt lở đường gây khó khăn cho bà con đi lại.
Thì ở đây khối lượng đất đá sụt lở rất là lớn, có trên 30 điểm sạt lở từ là mô vật Thủa Sân Chải.
Chúng tôi đã cố gắng huy động số lượng xe và máy lớn nhất có thể.
Công nhân để tiến hành thi công cả ban đêm để làm sao đảm bảo cho thông đường nhanh nhất cho bà con đi lại.
Tổng khối lượng sạt sụt của toàn huyện Sìn Hồ lên đến 500.000 m ba.
Và ước thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.
Hiện tại huyện Sinh Hồ đang nỗ lực huy động các nguồn lực nhằm thông tuyến các tuyến đường.
Để bà con nhân dân có thể đi lại bằng xe máy.
Còn đối với các điểm sạt sụt lớn, huyện tiếp tục huy động các nhà thầu và nhân dân.
Để thông tuyến, bảo đảm các xã, bản không còn bị cô lập.
Trong cái đợt diễn biến mưa lũ vừa qua thì diễn biến thời tiết thì rất phức tạp.
Đã gây ra nhiều tuyến đường đến trung tâm các xã và các bản bị sạt lở.
Một số xã, một số bản là bị cô lập.
Phòng đã chỉ đạo các nhà thầu.
Huy động toàn bộ máy móc nhân lực để hót sạt đảm bảo giao thông.
Đến nay thì một đến đường đến trung tâm các xã là đã đi lại được.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Sinh Hồ có 11 người chết, 6 người mất tích và 7 người bị thương.
Hơn 600 hộ dân bị thiệt hại về nhà ở, hàng trăm hecta hoa màu.
Nhiều công trình xây dựng, thủy lợi, nước sinh hoạt, giao thông bị thiệt hại.
Tổng thiệt hại ước tính trên 100 tỷ đồng.
Hiện tại huyện Sinh Hồ đang huy động các nguồn lực.
Đồng thời kêu gọi các nhà hảo tâm ủng hộ nhằm khắc phục thiệt hại do trận mưa lũ lịch sử gây ra.